Trong 24 giờ qua, Hà Nội ghi nhận 837 ca mắc COVID-19 mới, phân bố nhiều nhất tại Hà Đông và Đông Anh.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, từ 18 h ngày 29 tháng 4 đến 17 h ngày 30 tháng 4, trên địa bàn thành phố ghi nhận 837 ca mắc COVID-19 mới, gồm 205 ca cộng đồng và 637 ca đã cách ly.
Số ca mắc mới phân bố tại 189 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã. Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 137, Đông Anh 123, Hoàng Mai 71, Long Biên 65, Nam Từ Liêm 53.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1 588.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, Việt Nam đã kiểm soát tốt dịch COVID-19. Nhưng theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, thế giới vẫn đang trong giai đoạn đại dịch và có thể xuất hiện biến chủng mới của virus.